Ngày 12 tháng 11, Tòa án Nhân dân quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ tiến hành xét xử sơ thẩm.
Đối với các bị cáo Trần Công Xuân, còn gọi là Chính Xuân, 53 tuổi, ngụ tại phường Thới Thuận, quận Thốt Nốt.
Nguyễn Quốc Tài Nguyên, 22 tuổi, Hồ Thanh Hải, 34 tuổi, cùng về tội hủy hoại tài sản.
Quy định tại điểm D khoảng 2 điều 178 Bộ luật hình sự, Trịnh Thanh Tú, 31 tuổi, về tội che giấu tội phạm.
Nguyễn Minh Tới, 40 tuổi, cùng ngụ tại quận Thốt Nốt về tội không tố giác tội phạm.
Theo cáo trạng, Nguyên, Hải, Tú và Tới cùng là người làm công chăm sóc đàn gà cho Xuân.
Ngày 26 tháng 6 năm 2020, do mâu thuẫn cá nhân, trong lúc đang uống bia, Nguyên đã dùng ly uống bia.
Đập trúng vào mặt một nam thanh niên ở phường Thốt Nốt, gây thương tích 27.
Sau khi gây án, Nguyên nhờ vợ Xuân đi thương lượng, khắc phục hậu quả 10 triệu đồng cho bị hại.
Bị hại hứa sẽ làm đơn xin bãi nại và không yêu cầu xử lý hình.
Tuy nhiên, với kết quả điều tra và giám định thương tích như trên, ngày 17 tháng 8 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thốt Nốt đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyên.
Về hành vi cố ý gây thương tích, cấm đi khỏi nơi cư trú. Vụ án được giao cho đội cảnh sát hình sự thụ lý.
Sau khi nhận quyết định khởi tố bị can, Nguyên đã báo cho Xuân và bị Xuân tác động, xúi dục.
Nên vào chiều ngày 29 tháng 9 năm 2020, Nguyên rủ Hải cùng đi đốt nhà của thiếu tá Hồ Đình Huyên.
Đội trưởng đội cảnh sát hình sự công an quận Thốt Nốt.
Nguyên lấy can 10 lít đi mua xăng. Khuya cùng ngày Hải đến đón Nguyên.
Và đến rạng sáng ngày 30 tháng 9 năm 2020, cả hai đến trước nhà thiếu tá Hồ Đình Huyên.
Đặt căn xăng nằm xuống nền nhà cho xăng chảy ra ngoài hướng về cửa chính rồi châm lửa đốt.
Sau đó cả hai rời khỏi hiện trường. Lúc này đang ngủ nhưng nghe tiếng nổ lớn.
Thiếu tá Huyên cùng vợ đang mang thai và con gái 3 tuổi mở cửa không thoát được ra ngoài nên hô hoáng.
Mọi người an toàn nhưng nhiều tài sản đã bị thiệt hại khoảng 24 triệu đồng.
Khi rời khỏi hiện trường, Hải và Nguyên được tới đón trở về nhà của Xuân.
Xuân dặn Hải hạn chế ra ngoài, còn nếu bị bắt thì đừng khai Xuân.
Sau khi gây án, Nguyên gặp Tú để nhờ xóa số khung xe máy và mang đi cất giấu nhằm tránh bị công an quận phát hiện.
Quá trình điều tra và tại phiên tòa, bị cáo Nguyên, Hải, Tú và Tới đều thừa nhận hành vi phạm tội.
Riêng bị cáo Xuân cho rằng mình không xúi giục và kích động để đàn em gây án.
Hội đồng xét xử phân tích vai trò xúi giục của Xuân đối với đàn em đã rõ.
Việc bị cáo không nhận tội cho thấy sự cố chấp xem thường pháp luật nên cần có hình phạt tương xứng.
Tòa đã tuyên phạt bị cáo Trần Công Xuân 3 năm 6 tháng tù, Nguyễn Quốc Tài Nguyên 22 tuổi, 4 năm 3 tháng tù.
Hồ Thanh Hải, 34 tuổi, 3 năm 9 tháng tù, cùng về tội hủy hoại tài sản.
Trịnh Thanh Tú 31 tuổi 9 tháng tù về tội che giấu tội phạm.
Nguyễn Minh Tới, 40 tuổi, cùng ngụ quận Thốt Nốt, 6 tháng tù về tội không tố giác tội phạm.
Riêng bị cáo Nguyên trước đó bị tuyên phạt 4 năm 3 tháng tù về tội cố ý gây thương tích.
Nên tổng hợp hình phạt là 8 năm 6 tháng tù.